Trước đây, các phụ phẩm nông nghiệp như là rơm rạ, thân lá ngô sau thu hoạch thì thường được bà con nông dân tận dụng làm thức ăn cho gia súc, làm phân bón cho cây trồng hoặc là làm chất đốt.
Trong những năm gần đây thì do đời sống kinh tế khá giả hơn nên những chất thải nông nghiệp thì ít được sử dụng lại, mà nông dân lại vứt bừa bãi hoặc là đốt bỏ ngay trên đồng ruộng, đường làng, ngõ xóm.
Là một nước nông nghiệp, hàng năm sản xuất nông lâm nghiệp nước ta tạo nên một khối lượng rất lớn phụ phẩm với khoảng 30 triệu tấn rơm rạ, 10 đến 15 triệu tấn cám và trấu, hàng triệu tấn cám cưa, nhiều thân, cành cây trồng, 110 đến 120 triệu tấn chất thải chăn nuôi.
Những rác phế thải, phụ phẩm này nếu không được xử lý sẽ là rác hại, đặc biệt phế thải của chăn nuôi đang là yếu tố hàng đầu và phổ biến gây ô nhiễm môi trường nông nghiệp nông thôn hiện nay.
Nhưng trên 70% số đó có thể sẽ thành tài nguyên cho.
Qua đó góp phần hướng tới một nền kinh tế xanh và bền vững.